các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022. Trình bày báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an và các bộ ngành địa phương ban hành triển khai nhiều kế hoạch giải pháp nhằm thực hiện mục tiêu kéo giảm số vụ phạm tội về trật tự xã hội, phòng chống tội phạm trong và sau dịch COVID-19.

Về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Đình Hồng Kiên.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 9, phường Ngọc Xuyên, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.